các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. 9 bị can, trong đó có Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm.
Tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma, bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh. Trong vụ án này, Viện Kiểm sát xác định ông Trương Quốc Cường khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành Hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Bị can Cường đã thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc, đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp dẫn.
Dẫn đến hậu quả 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Health 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam.

Dân tỉnh Đồng Nai, từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 7 năm 2020, Chu Văn Khôi và La Văn Tỉnh mua 2 kg ma túy với giá 300 triệu đồng của một người tên Cậu chưa rõ lai lịch.
Số ma túy này Khôi mang về phòng trọ của tỉnh tại xã An Viễn, huyện Trảng Bom, phân nhỏ và bán lẻ bán lại cho người nghiện trên địa bàn.
Khoảng giữa tháng 7 năm 2020, Khôi lại tiếp tục đặt mua của cậu 2 kg ma túy với giá 150 triệu đồng.
Trong đường dây này còn có Vũ Văn Quân, Chu Văn Khương và Đinh Minh Trọng cùng tham gia.
Đến ngày 23 tháng 7 năm 2020, lần lượt các đối tượng bị phát hiện và bắt giữ.
Tại phiên tòa với hành vi không thể chối cãi, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Chu Văn Khôi, Vũ Văn Quân và La Văn Tình mức án tử hình.
Còn Chu Văn Khương và Đinh Minh Trọng bị tuyên án tù trung thân.
Đối với người tên Cậu, hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý sau.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các trường hợp lái xe dương tính với ma túy hoặc các vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Các chốt kiểm tra được lập vào các khung giờ lái xe hay vi phạm nhất. Hình thức cũng như là phương thức kiểm tra liên tục thay đổi.
Để người vi phạm không thể trốn tránh.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
9 giờ sáng tại km số 6 trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tổ công tác của đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1 đã có mặt để làm nhiệm vụ.
Nhiều trường hợp như xe tải, xe khách và xe cá nhân đều được dừng phương tiện.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra ma túy đối với nhiều lái xe.

đây là chai nước sạch không có tạp chất gì cả em uống cũng được mà không uống được

Sau một thời gian kiểm tra đã phát hiện lái xe này dương tính với ma túy.
mất một tạch cái này em nhìn lên này
Một vạch như này anh nhìn đây này, là mình dương tính với chất ma túy trong người khi điều khiển phương tiện.
Hôm qua là chơi cái gì?
Hai chơi đá.
Chơi ở thành phố.
Gì à?
Trôi nhiều không? Nhiều đá không? Ở trên xe biết có hay không?
Còn ở trên xe không?
Thế hôm qua là mình đi sinh nhật hay như thế nào?
Đi chơi với anh em, đi bạn.
Không, nhưng mà qua lâu rồi anh.
Từ hôm qua đến giờ còn gì nữa.
Cái này test trong vòng một tuần vẫn lên nhá. À, vâng, vâng.
Cạnh việc tăng cường xử phạt lái xe vi phạm về ma túy khi tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng cũng kết hợp kiểm tra ngẫu nhiên về cồn.
Những lái xe này đều cho rằng.
Việc lực lượng chức năng duy trì kiểm tra nồng độ cồn là điều cần thiết.
Không sử dụng cồn thì lái xe đương nhiên là sẽ an toàn rồi.
Em lái xe thì chẳng bao giờ em rượu bia cả.
An toàn cho mình và an toàn cho người khác.
Chúng tôi đánh giá là người tham gia giao thông trên các tuyến, trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thì cũng đã nhận thức được cái hình thức xử lý.
Cũng như những hình thức phạt bổ sung của hành vi vi phạm về ma túy và nồng độ cồn này.
Bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng không lơ là mà linh hoạt trong cái việc bố trí cán bộ chiến sĩ.
Để thực hiện việc kiểm tra kiểm soát người điều khiển xe trên đường.
Trong cơ thể có chất ma túy và nồng độ cồn.
Quá trình tuần tra kiểm soát và xử lý đạt được hiệu quả cao nhất.
Trong 10 ngày cao điểm vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã xử lý 77.397 trường hợp vi phạm với 8.543 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Xử lý 87 lái xe dương tính với ma túy.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông đang tiếp tục chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề Bộ Công an vừa ban hành.
Đó là xử lý người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, nhiều trận mưa lớn đã liên tiếp xảy ra tại tỉnh miền núi phía Bắc.
Đã gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản hoa màu của người dân.
Và sau đây sẽ là tổng hợp của chúng tôi.
Tại tỉnh Lạng Sơn, mưa lũ những ngày qua đã khiến địa phương thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Mưa lũ đã làm hai người thiệt mạng, một người mất tích.
Trên 1.800 ngôi nhà bị ngập nước và sạt lở, 125 hộ dân phải di rời.
Hàng nghìn hecta lúa và cây hoa màu bị thiệt hại, hàng chục nghìn con gia súc bị chết.
Các hồ chứa bị thấm nước hư hỏng, giao thông bị ách tắc cục bộ.
Mưa to trên diện rộng trong 2 ngày 11 và 12 tháng 5 tại tỉnh Bắc Kạn đã khiến nước lũ dâng cao đột ngột.
Khiến một cháu bé thiệt mạng và hai người bị thương do sạt lở đất, hư hại nhiều tài sản, hoa màu của người dân.
Điểm giao thông bị sạt lở, ách tắc trong nhiều giờ.
Trong sáng nay, 12 tháng 5, Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã cử hai đoàn công tác xuống các huyện bị thiệt hại nặng.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân.
Còn tại thành phố Lào Cai, mưa lớn trong nhiều giờ đã làm ngập úng nhiều tuyến đường.
Đặc biệt là tại các xã phường phía nam của thành phố.
Có nơi nước dâng cao đến gần 1 mét, tràn vào nhiều nhà dân, dẫn đến tình trạng ngập úng nặng.
Đây là trận mưa lớn nhất từ đầu mùa mưa đến nay ở tỉnh Lào Cai.
Thưa quý vị, 20 giờ tối nay, lễ khai mạc SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình.
Ban tổ chức chủ nhà Việt Nam thông báo sẽ không bán vé, thay vào đó là phát hành 20.000 vé mời.
Hiểu được nhu cầu lớn của người hâm mộ, nhiều đối tượng đã lợi dụng để mua đi bán lại những chiếc vé mời vào sân.
Nhằm thu lợi bất chính và theo đó 10 đối tượng đã bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội phát hiện về hành vi trên.
10 người này đến từ nhiều nơi như thành phố Hải Phòng, tỉnh Lạng Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo lời khai, tất cả các đối tượng đều đến từ rất sớm, tập trung tại các cung đường bao quanh sân vận động Mỹ Đình.
Để mua và bán vé tham dự khai mạc SEA Games.
Theo cơ quan công an cho biết, các đối tượng này có hành vi mua bán vé sự kiện rất chuyên nghiệp và tinh vi.
Thường hoạt động khi có bất kỳ sự kiện nào diễn ra.
Đặc biệt, sự kiện thu hút người dân đến xem như các giải bóng đá, đại hội thể thao Đông Nam Á, chương trình nghệ thuật.
Và trong vụ việc này, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện và thu giữ gần 40 vé xem khai mạc SEA Games.
Và 34 vé xem trận bán kết môn bóng đá nam.
Đối với các cái trường hợp mà phe vé như thế này thì cũng có thể là người ta làm giả những cái vé bằng cách scan in màu.
Đấy, thì cái hành vi đấy thì sẽ được làm rõ và được xử lý.
Theo quy định khuyến cáo đối với lại tất cả những người mà có cái nhu cầu mà xem các cái sự kiện ở sân vận động.
Thì phải kiểm tra và mua vé chính ngạch, không nên mua của những đối tượng phe vé, tránh thiệt hại về cá nhân.
Việc kịp thời phát hiện và xử lý những cá nhân có hành vi gây mất an ninh trật tự, phe vé như thế này.
Đã thể hiện tinh thần quyết tâm cao của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an toàn cho đại hội.
Vâng, như vậy là chỉ còn hơn một tiếng đồng hồ nữa là lễ khai mạc SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình.
Và để đảm bảo an ninh an toàn cho lễ khai mạc, lực lượng công an đã và đang nỗ lực triển khai các phương án phục vụ tốt nhất.
Cho các hoạt động của sự kiện thể thao quan trọng này.
Và ngay tại thời điểm này, phóng viên Nguyễn Vũ đang có mặt tại sân vận động Mỹ Đình.
Và chúng ta sẽ cùng kết nối để tìm hiểu về công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an ngay trước giờ khai mạc.
Xin mời phóng viên Nguyễn Vũ ạ.
Chào quý vị các bạn.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và theo như thời gian thì chỉ còn một chút nữa thôi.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
Và theo như thông tin từ ban tổ chức thì trong buổi tối ngày hôm nay đã có khoảng hơn 20.000 vé mời đã được phát ra.
Gửi đến các đại biểu, đoàn vận động viên, các quan khách đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong khu vực Đông Nam Á và châu Á.
Và chính vì vậy thì công tác đảm bảo an toàn cho những đoàn quan khách như thế này.
Đang được lực lượng công an tập trung triển khai quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và bây giờ để quý vị các bạn hiểu rõ hơn về cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thì chúng tôi sẽ có một cái cuộc phỏng vấn ngắn với Trung tá Nguyễn Mạnh Hùng.
Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Dạ vâng, thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết là trong ngày hôm nay thì các phương án như thế nào?
Đã được lực lượng cảnh sát cơ động triển khai để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho những đoàn quan khách trong ngày hôm nay.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho các hoạt động của buổi lễ khai mạc SEA Games thứ 30.
Thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động chúng tôi cũng đã thực hiện theo phương án của Công an thành phố.
Trong đó thì có sự phối hợp giữa Trung đoàn Cảnh sát cơ động và các phòng nghiệp vụ của Công an thành phố.
Cũng như thể lực lượng công an các quận huyện tăng cường cùng với cái sự tăng cường lực lượng.
Của các bộ tư lệnh cảnh sát cơ động cũng như.
Thể là các cục nghiệp vụ của Bộ Công an thì chúng tôi tiến hành là phân triển khai theo 3 vòng.
Vòng ngoài để phân luồng các phương tiện tham gia giao thông.
Cũng như thể là các luồng, các đoàn để vào sân vận động để đảm bảo một cách thông suốt nhất.
Vòng thứ hai là vào vòng thứ hai vào vòng trong là chúng tôi sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Như cổng từ máy soi để có thể là kiểm soát tất cả những đồ vật.
Mà lừa.

Để đảm bảo là không có lọt những cái vật cấm.
Những vật nguy hiểm, những cái phương tiện, những cái công cụ.
Mà có thể ảnh hưởng đến an ninh an toàn cho buổi lễ của SEA Games.
Còn vào vòng trong thì là vòng bên trong khu vực của tổ chức sự kiện.
Thì chúng tôi có lực lượng bố trí đan xen ở tất cả các.

Cũng như thể là bố trí phối hợp lực lượng công khai và lực lượng hóa trang.
Để làm sao có thể là kịp thời ngăn chặn và xử lý tất cả những tình huống phát sinh.
Ảnh hưởng đến an ninh an toàn để làm sao lượng người cũng như đảm bảo an toàn.
Các đồng chí lãnh đạo, các diễn viên, các quan khách ngồi trên khán đài được tham dự lễ SEA Games một cách an toàn nhất.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì là cái nội dung nào sẽ là cái nội dung mà được tập trung?
Chú trọng nhất trong cái buổi tối ngày hôm nay đó là cái việc kiểm soát.
Cái vấn đề được tập trung nhất đó là cái đảm bảo an toàn thông suốt cho các đoàn đại biểu.
Các đoàn văn nghệ sĩ rồi các đoàn của các đại sứ các nước đi từ vị trí đi đến đúng cái vị trí diễn ra buổi lễ khai mạc được thông suốt.
Cái thứ hai là cái vấn đề là về công tác là kiểm soát các cái phương tiện cũng như thể là các vật dụng.
Các cái vật cấm để làm sao không để lọt các cái vật cấm, cái chất nguy cơ gây cháy nổ hay là những cái không được phép theo quy định của ban tổ chức mang vào trong khu vực diễn ra buổi lễ.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Vâng, theo dự kiến thì còn khoảng 2 tiếng nữa thôi thì buổi lễ khai mạc SEA Games 31 sẽ chính thức bắt đầu.
Và theo thông tin từ ban tổ chức thì sẽ có khoảng 2.000 nghệ sĩ, các đoàn nghệ thuật sẽ phục vụ biểu diễn trong cái buổi biểu diễn nghệ thuật đặc biệt ngày buổi tối ngày hôm nay.
Và mong rằng là với cái sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an trong công tác đảm bảo tuyệt đối an toàn cho những cái sự kiện quan trọng như thế này.
Thì sẽ ghi lại những hình ảnh đẹp đối với người dân cũng như là trong con mắt của các quan khách, các vận động viên, các đoàn đại biểu đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Vâng, xin mời quay lại với trường quay ạ.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Nguyễn Vũ.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 12 tháng 5, một vụ cháy đã xảy ra tại căn nhà số 40/20 Võ Văn Kiệt, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Căn nhà này nằm sâu trong hẻm, khiến cho lực lượng chức năng phải nối hàng chục mét đường ống dẫn nước mới tiếp cận được đám cháy.
Khoảng 8 giờ 45 phút sáng, người dân phát hiện đám cháy từ nơi chứa đồ dùng cũ trên sân thượng của căn nhà.
Đã nhanh chóng gọi điện báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy, đồng thời sử dụng bình chữa cháy của gia đình qua hỗ trợ.
Tuy nhiên, đám cháy phát triển nhanh khi các nhà dân xung quanh lo sợ cháy lan đã vội vàng thu gom tài sản và giục người thân của mình chạy ra ngoài.
Ngôi nhà xảy ra vụ cháy gồm một trệt ba lầu nằm trong hẻm nhỏ hẹp nên xe chữa cháy chuyên dụng không thể nào vào được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải nối đường vòi từ ngoài đường lớn để tiếp cận đám cháy.
Ngoài ra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã trèo lên sân thượng, tiếp cận nguồn gốc ngọn lửa và khống chế ngăn không cho cháy lan xuống các tầng dưới và nhà dân lân cận.
Cảnh sát đã huy động 9 xe chữa cháy, 54 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Sau 45 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng gây án, đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Để điều tra một việc nam nhân viên cây xăng bị người đàn ông dùng kéo đâm gục ở xã Đông Thạnh vào sáng ngày 12 tháng 5.
Theo điều tra ban đầu, sáng cùng ngày, nam thanh niên là nhân viên tại cây xăng trên đường Đặng Thúc Vịnh, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đang đổ xăng cho khách thì một người đàn ông cởi trần cầm kéo đi đến. Thấy người này hung hăng, các nhân viên cây xăng bỏ chạy.
Nam thanh niên cũng bỏ chạy thì không may bị vấp ngã, liền bị đối tượng cầm kéo đâm nhiều nhát.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng. Sau khi gây án, nghi phạm cầm kéo đi bộ trên đường và bị công an xã Đông Thạnh khống chế đưa về trụ sở lấy lời khai.
Một nhân viên cây xăng cho biết khoảng 3 hôm trước, nghi phạm đến cây xăng này đổ xăng.
Thấy vị khách hút thuốc, nhân viên nhắc nhở và bị người này chửi bới. Do bực tức, nhân viên cây xanh đã đánh người này và đuổi đi.
Đến hôm nay, người này cầm kéo quay lại và đâm nạn nhân, có thể do trả thù.
Trưa ngày 12 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Công an thị xã Bến Cát.
Và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương thu thập thông tin để điều tra làm rõ vụ án mạng khiến cho hai người chết và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Hoang, sinh năm 1983, quê tỉnh Nghệ An, có quan hệ làm ăn kinh doanh với anh Nguyễn Đức Tâm.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 7 giờ ngày 12 tháng 5, Hoan đến nhà anh Tâm tại khu nhà E Homes 2, phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương chơi.
Sau khoảng 10 phút thì phát sinh mâu thuẫn, do không kiềm chế được cơn nóng giận, Hoang đã dùng dao đâm khiến anh Tâm tử vong tại phòng ngủ.
Tiếp đó đâm vợ anh Tâm là chị Nguyễn Thị Xoan, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, gây thương tích.
Sau khi gây án, Hoang rời khỏi hiện trường bỏ về nhà tại địa chỉ số nhà 07B, đường TC4, khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Phóng.

sau khi gây án hoang rời khỏi hiện trường bỏ về nhà tại địa chỉ số nhà bảy b đường tc bốn khu phố ba phường mỹ phước thị xã bến cát tỉnh bình dương gây thương tích